Hội Xuân Ba Bể là một hoạt động văn hóa dân gian truyền thống được Ủy ban Nhân dân huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn tổ chức hàng năm vào dịp đầu năm mới.
Đây là một sự kiện văn hóa lớn nhằm tiếp tục đẩy mạnh chương trình hành động thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 về xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến đậm đà bản sắc dân tộc.
Tạo không khí vui tươi phấn khởi cho người dân đón chào năm mới, đồng thời cũng là dịp để quảng bá hình ảnh Hồ Ba Bể nói riêng và tỉnh Bắc Kạn nói chung đến du khách gần xa.
Mở đầu hội xuân là màn dâng lễ cúng thần linh của các xã thị trấn trên địa bàn huyện Ba Bể.
Ngay sau phần lễ, nhiều hoạt động văn hóa thể thao và trò chơi dân gian truyền thống của các dân tộc đồng loạt diễn ra như ném còn, chọi bò, hát giao duyên.
Hội xuân năm nay do Ủy ban Nhân dân huyện Ba Bể phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Bắc Kạn tổ chức.
Nên các hoạt động diễn ra trong lễ hội được tổ chức quy củ, an toàn và thuận tiện hơn cho du khách tham quan chảy hội.
Điều này không chỉ thu hút người dân trong tỉnh mà còn thu hút rất nhiều du khách thập phương.
Hội xuân này thì nó nói lên cái bản sắc văn hóa dân tộc của tất cả mọi người. Năm nay được tổ chức rất là chu đáo, sôi nổi hơn mọi năm. Trong cái công tác chuẩn bị thì chúng tôi.
nên các hoạt động diễn ra trong lễ hội được tổ chức nên các hoạt động diễn ra trong lễ hội được an toàn và thuận tiện hơn cho du khách thập phương
Mà thực hiện tiết kiệm. Một mùa xuân mới đã đến, cũng như nhiều lễ hội trên khắp cả nước, lễ hội xuân Ba Bể không chỉ là nơi để du khách tham quan cảnh đẹp.
Là nơi trưng bày và giới thiệu văn hóa với những sản phẩm đặc sản của Ba Bể được du khách ưa thích.
Mà còn là dịp để đồng bào các dân tộc trong và ngoài tỉnh Bắc Kạn giao lưu văn hóa, tình cảm, tăng thêm sự tin tưởng, tình đoàn kết giữa các dân tộc.